Chiều ngày 28 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương phối hợp công an huyện Bầu Bàng.
Đã nhanh chóng xác định và bắt giữ đối tượng gây ra vụ cướp ngân hàng ở huyện Bầu Bàng.
Sau 2 giờ đối tượng gây án.
Đối tượng bị bắt giữ là Trần Văn Hùng, 31 tuổi, hộ khẩu thường trú xã Tân Hưng, huyện Bào Bàng.
Theo thông tin điều tra ban đầu, khoảng 13 h 15 phút cùng ngày, Hùng điều khiển xe mô tô.
Đến khu vực ngân hàng BIDV chi nhánh Bầu Bàng.
Khi đi vào bên trong ngân hàng, Hùng dùng một số vật dụng giống súng để uy hiếp nhân viên ngân hàng.
Cướp số tiền khoảng 450 triệu đồng.
Sau khi gây án, đối tượng nhanh chóng bỏ trốn khỏi hiện trường.
Nhận tin báo, ban giám đốc, thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự nhanh chóng phối hợp cùng các lực lượng nghiệp vụ.
Công an huyện Bào Bàng truy xét bắt giữ được đối tượng, thu hồi một số tăng vật liên quan để xử lý.
Vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.